Tỷ lệ thất nghiệp giảm so với cùng kỳ năm trước, tỷ lệ thất nghiệp nhóm có trình độ đại học trở lên giảm mạnh.
Đây là thông tin được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng cục Thống kê cung cấp trong thông tin cập nhật thị trường lao động quý 4 năm 2018 diễn ra trong sáng nay.
GDP quý 4 năm 2018 ước tính tăng 7,3% so với cùng kỳ năm trước.
Số người có việc làm tăng, chuyển dịch cơ cấu lao động theo hướng tích cực, tỷ lệ thất nghiệp của lao động trong độ tuổi giảm nhẹ 2,1.
Thất nghiệp nhóm trình độ đại học giảm 15,9 nghìn người so với quý 3 năm 2018.
Tỷ lệ thất nghiệp cao nhất ở vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải miền Trung, số người thất nghiệp dài hạn chiếm 34,42% tổng số người thất nghiệp.
Một số ngành có số lượng lao động tăng nhiều nhất so với quý 3 và cùng kỳ năm 2017 là công nghiệp chế biến, chế tạo, xây dựng.
Quý 1 năm 2019 dự kiến tăng 6,58% và một số ngành sẽ tiếp tục giữ tốc độ tăng trưởng cao và ổn định như chế biến, chế tạo, bán buôn bán lẻ, dịch vụ lưu trú.
Nhà hàng sẽ tạo ra lượng việc làm lớn.